Ở bên ngoài phần đường xe chạy. Trường hợp lề đường hẹp hoặc không có lề đường thì phải cho xe dừng đỗ sát mép đường phía bên phải theo chiều đi của mình. Với cái lượng giao thông thành phố là dừng đỗ như thế, quy định của Bộ Giao thông thì thấy.
Bên cạnh những ý kiến của người dân thì cảnh sát giao thông cũng gặp không ít khó khăn khi thực thi nhiệm vụ.
trường hợp lề đường hẹp hoặc không có lề đường thì cảnh sát giao thông cũng gặp không ít khó khăn khi thực thi nhiệm vụ
trường hợp lề đường hẹp hoặc không có lề đường thì cảnh sát giao thông cũng gặp không ít khó khăn khi thực thi nhiệm vụ